Căn cứ trên chỉ số đánh giá hộ chiếu toàn cầu Global Passport Index, tấm hộ chiếu quyền lực nhất trên thế giới năm 2020 thuộc về các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Đây là năm thứ hai liên tiếp UAE giữ vị trí này.
Bảng xếp hạng căn cứ trên số nước mà người sở hữu hộ chiếu có thể nhập cảnh mà không cần xin cấp thị thực.
Năm 2020, người sở hữu hộ chiếu UAE có thể xin cấp thị thực nhập cảnh ngay tại cửa khẩu hoặc hưởng chế độ miễn thị thực tới tổng cộng 179 nước và vùng lãnh thổ.
Danh sách top 5 hộ chiếu quyền lực nhất thế giới có Đức, Phần Lan, Luxembourg và Tây Ban Nha.
Những người mang hộ chiếu của bốn nước này được miễn thị thực đến 172 nước và vùng lãnh thổ.
Trong khi đó, 5 tấm hộ chiếu có quyền lực hạn chế nhất thế giới là Afghanistan, Iraq, Syria, Somali và Pakistan.